Trong một động thái mới nhất, cả Ai Cập và Ả Rập Xê Út đều phản đối việc Israel yêu cầu hơn 1 triệu người dân Palestine ở miền Bắc dải Gaza phải di rời khẩn cấp tới miền Nam trong vòng 24 giờ.
Phản đối trên được đưa ra trong bối cảnh quân đội Israel ngày 13 tháng 10 đã ra lệnh sơ tán 1,1 triệu người dân ở thành phố Gaza, yêu cầu họ phải gấp rút di chuyển về phía nam trong vòng 24 giờ để tránh một cuộc tấn công trên bộ có thể xảy ra.
Trong một tuyên bố đưa ra ngày 13 tháng 10, Bộ Ngoại giao Ai Cập nhấn mạnh hành động này của Israel vi phạm nghiêm trọng các quy tắc của luật nhân đạo quốc tế khi đẩy cuộc sống của hơn 1 triệu người dân Palestine vào tình thế nguy hiểm, do họ sẽ phải sống ngoài trời trong điều kiện an ninh và nhân đạo không đảm bảo.
Ai Cập kêu gọi chính phủ Israel kiềm chế các hành động leo thang để tránh gây ra những hậu quả nghiêm trọng cho tình hình nhân đạo ở dải Gaza.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út cũng phản đối mạnh mẽ bất kỳ hành động cưỡng bức di rời nào.
bộ ngoại giao ả rập xê út cũng phản đối mạnh mẽ bất kỳ hành động cực kỳ
Vì có lượng lớn dân số là người Palestine.
Dải Gaza đang bên bờ vực của một thảm họa nhân đạo khi số người thiệt mạng tăng lên và nguồn cung hàng hóa thiết yếu gián đoạn sau khi Israel áp đặt bao vây khu vực này.
Trong bối cảnh đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã thảo luận việc thiết lập các khu vực an toàn ở dải Gaza để bảo.
tại cuộc gặp ngoại trưởng blinken đã nhấn mạnh sự cần thiết về bảo vệ tính mạng dân thường
Ngoại trưởng Blinken đã nhấn mạnh sự cần thiết phải bảo vệ tính mạng dân thường ở dải Gaza, cũng như thiết lập một số vùng an toàn nơi dân thường có thể tái định cư sau khi nhà nước Do Thái kêu gọi 1 triệu người ở đây đi di tản.
Mỹ đang liên lạc với Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế và các cơ quan cứu trợ của Liên Hợp Quốc để tìm hiểu tình hình.
Cùng quan điểm trên, phát biểu tại thành phố Netivot, miền nam Israel, sau cuộc hội đàm với người đồng cấp Israel Eli Cohen.
Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock cho biết bà đang thảo luận với Ai Cập và Liên Hợp Quốc về việc thiết lập vùng an toàn cho dân thường ở dải Gaza. Cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas đã kéo dài một tuần và chưa có dấu hiệu lắng dịu. Một loạt các nỗ lực ngoại giao cũng đang được tiến hành nhằm thúc đẩy một giải pháp hòa giải. Thủ tướng Đức Olaf Scholz.

cùng quan điểm trên phát biểu tại thành phố netivot miền nam israel sau cuộc hội đàm với người đồng cấp israel eli cohen
ngoại trưởng blinken đã nhấn mạnh sự cần thiết về bảo vệ tính mạng dân thường ở giải gaza cũng như thiết lập một số vùng an toàn nơi dân thường có thể tái định cư sau khi nhà nước gia thái kêu gọi một triệu người ở đây đi di tản
Và cho biết lãnh đạo hai nước đang liên lạc chặt chẽ với nhau.
Quan chức này nói rõ Tổng thống Erdogan là người có tầm ảnh hưởng và Đức sẵn sàng hỗ trợ ông sử dụng ảnh hưởng đó của mình để giải quyết xung đột trong khu vực.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ tổ chức một cuộc tập trận hạt nhân lớn vào tuần tới.
Thông báo được đưa ra sau khi Nga cảnh báo sẽ rút khỏi hiệp ước cấm thử hạt nhân toàn diện.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã xác nhận thông tin trên hôm 12 tháng 10.
Ông Stoltenberg nhấn mạnh. Đây là sự kiện huấn luyện định kỳ diễn ra vào tháng 10 hàng năm.
Năm nay, khóa huấn luyện sẽ được tổ chức tại Italia, Croatia và Địa Trung Hải.
Cuộc tập trận này có tên Steadfast Noon.
Hãng thông tấn AP Mỹ đưa tin Stefanun được tổ chức hàng năm và kéo dài khoảng một tuần.
Cuộc tập trận này liên quan đến các chiến đấu cơ có khả năng mang đầu đạn hạt nhân nhưng không sử dụng bom thật.
Máy bay giám sát và máy bay tiếp liệu cũng thường xuyên tham gia cuộc tập trận này.
Ông Stoltenberg.
Biết thêm rằng cuộc tập trận hạt nhân sẽ giúp bảo đảm độ tin cậy, hiệu quả và an ninh của khả năng đe dọa hạt nhân của NATO.
Đồng thời gửi thông điệp rõ ràng rằng NATO sẽ bảo vệ tất cả các thành viên.
Stephanun năm nay kéo dài từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10.
Dự kiến có 13 thành viên NATO tham gia tập trận cùng nhiều loại máy bay.
Bao gồm cả chiến đấu cơ tiên tiến và máy bay ném bom B-52 của Mỹ.
Phần lớn cuộc tập trận được tổ chức cách biên giới Nga tối thiểu 1.000 km.
Theo dữ liệu từ sàn giao dịch liên lục địa London.
Giá khí đốt tự nhiên ở khu vực Tây Âu đã tăng thêm 5% vào ngày 13 tháng 10.
Lên mức cao nhất kể từ đầu tháng 4 vừa qua.
Chi phí khí đốt tương lai cho đợt giao hàng tháng 11 tại trung tâm cơ sở chuyển nhượng quyền sở hữu ở Hà Lan.
Đã tăng lên mức cao nhất trong ngày ở mức 56,01 euro, tương đương 59,1 đô la Mỹ mỗi megawatt theo giờ.
Theo giá hộ gia đình trong phiên giao dịch buổi sáng.
Hoặc hơn 617 đô la Mỹ mỗi nghìn mét khối.
Mức cao nhất trong 8 tháng.
Kể từ tuần trước, giá khí đốt tự nhiên tương lai tiêu chuẩn ở châu Âu đã tăng hơn 54%.
Các nhà phân tích cho rằng một phần nguyên nhân của việc giá khí đốt ở châu Âu tăng.
Là do gia tăng xung đột giữa Israel và Hamas, dẫn đến việc đóng cửa một mỏ khí đốt ngoài khơi cung cấp cho Ai Cập.
Họ cũng viện dẫn nghi ngờ liên quan đến việc phá hoại đường ống dẫn dầu ở biển Baltic giữa Phần Lan và Estonia.
Kế hoạch đình công của công nhân tại các nhà máy xuất khẩu quan trọng ở Australia và mùa đông đang đến gần ở châu Âu.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Bộ Giáo dục Myanmar cho biết tổng cộng 268 trường học tại vùng Bago, miền nam nước này đã phải tạm thời đóng cửa do lũ lụt nghiêm trọng.
Theo bộ trên, hiện một số trường học đã có thể hoạt động trở lại do nước đã rút bớt.
Trong khi nhiều trường đang nỗ lực khắc phục hậu quả của lũ lụt.
Mưa lớn kéo dài từ ngày 8 tháng 10 tại vùng Bago đã gây ngập lụt trên diện rộng và làm gián đoạn giao thông.
Khiến nhà chức trách phải sơ tán hàng nghìn người dân.
Không chỉ riêng vùng Bago, những đợt mưa lũ kéo dài từ tháng 7 vừa qua cũng đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến 9 bang và địa phương tại Myanmar.
Trong đó có Rakhine, Kachin, Karen, Mon và Chin.
Thưa quý vị, những ngày qua trên mạng xã hội tràn lan những hình ảnh và video được người dân ghi lại.
Về những con rệp xuất hiện trên hệ thống giao thông Paris, trên tàu cao tốc và tại sân bay Charles de Gaulle.
Điều này đã tạo nên một làn sóng hoảng loạn và ghê rợn lan rộng khắp nước Pháp.
Cuộc khủng hoảng rệp đã trở thành vấn đề chính trị ở Pháp, một vấn đề sức khỏe cộng đồng tiềm ẩn những nguy cơ lớn.
Sau khi tòa thị chính Paris tuyên bố nạn côn trùng hút máu này đang hoành hành và cần phải được giải quyết trước Thế vận hội Olympic Paris 2024.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.

Mối lo ngại ngày càng tăng lên khi Pháp đang chuẩn bị đăng cai giải vô địch bóng bầu dục thế giới.
Và Paris chuẩn bị đón các vận động viên và người hâm mộ từ khắp nơi trên thế giới tham dự Thế vận hội mùa hè 2024.
Không còn là những câu chuyện đùa, rệp đã trở thành một cuộc khủng hoảng.
Và cũng không còn là câu chuyện của những công nhân vệ sinh, chính phủ và Quốc hội Pháp cũng đã phải vào cuộc.
Sự nóng lên toàn cầu đang là nguyên nhân gây ra sự bùng phát của rệp ở phương Tây.
Và đặc biệt là ở các quốc gia có lượng lớn khách du lịch đến thăm.
Điều này đã khiến cuộc sống của người dân một số nước châu Âu trở nên khốn khổ.
Chính phủ Pháp cho rằng một dự luật liên đảng sẽ được đưa ra vào đầu tháng 12 để chống lại tai họa rệp.
Chính phủ Pháp cho biết, đảng cầm quyền và các liên minh đã quyết định coi đây là chủ đề ưu tiên.
Đồng thời kêu gọi phe đối lập cánh hữu và cánh tả đưa ra các đề xuất trước nạn dẹp hoành hành.
Thủ tướng Pháp mới đây cũng đã bày tỏ quan ngại tình trạng dẹp hiện nay tại Paris.
Một ngôi nhà có thể bị phá hoại và trở thành địa ngục đối với những người sống ở đó.
Và các giải pháp để loại bỏ chúng có thể tốn kém.
Về vấn đề này không nên có sự chia rẽ, cần phải có quyết tâm tập thể để hành động.
Chúng tôi đã chứng kiến sự gia tăng của rệp tại Pháp, nhưng đó là một vấn đề cũ.
Nó bắt đầu từ hơn 10 năm trước.
Điều chúng tôi thấy là cứ 5 năm một lần, số lượng rệp lại tăng gấp đôi.
Đó tất nhiên là vấn đề đáng lo ngại.
Và bây giờ chúng tôi phải đối mặt với làn sóng truyền thống.
Khiến nhiều người thêm sợ hãi về rệp.
Và tất nhiên rệp đã xuất hiện trong tàu điện ngầm, tình trạng trước đây không hề có.
Từ năm 2017 đến năm 2022, hơn 10% hộ gia đình tại Pháp đã bị nhiễm rệp.
Người dân Paris phải bỏ ra trung bình 500 đô la Mỹ để dọn dẹp.
Làm sạch nhà cửa khi phát hiện ra những con bọ nhỏ này.
Khách hàng gọi điện cho chúng tôi vì không may sau khi đi xem phim.
Anh ấy phát hiện ra dấu vết của rệp.
Về nhà anh ấy bị đốt và phát hiện hai con rệp.
Anh ấy rất lo sợ rệp xuất hiện nhiều hơn và liên hệ với chúng tôi để xử lý.
Vì vậy chúng tôi nhận thấy nhu cầu dịch vụ tăng lên khoảng 60%. Malheureusement, bah, ces derniers temps, avec les fêtes du cinéma.
Hiện nay tại các cửa hàng của chúng tôi, các sản phẩm kiểm soát rệp rất đắt hàng.
Cứ 10 khách hàng thì có 8 trong số đó đến để yêu cầu ngăn ngừa rệp.
Chúng ta cần nghiêm túc nâng cao nhận thức những gì cần làm với vấn nạn rệp.
Để ngăn chặn sự xuất hiện của chúng và loại bỏ chúng khi chúng xuất hiện.
Rệp gần như biến mất vào những năm 1950, nhưng đã xuất hiện trở lại trong những thập kỷ gần đây.
Chúng ngày càng trơ lì trước các biện pháp xử lý bằng hóa chất.
Sau khi bám lên nệm, quần áo, hành lý, loài côn trùng này sẽ ra ngoài vào ban đêm để hút máu người.
Ngoài khó chịu về mặt vật lý, chúng cũng thường gây ra tâm lý khó chịu, khó ngủ, lo lắng và trầm cảm.
Chính phủ Pháp đã lập một kế hoạch hành động toàn cầu kéo dài đến năm 2030.
2024 để đấu tranh chống lại sự lây lan rộng rãi của rệp trong các khu nhà ở tại Pháp.
Loại rệp phổ biến ở Pháp là Cimex lectularius.
Thường được tìm thấy ở vùng khí hậu ôn đới tại Mỹ và nhiều nơi khác ở châu Âu. Resistance to milder chemicals.